Ngày hôm nay là ngày đầu tiên bước vào kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5.
Tình hình giao thông trong sáng nay tại các cửa ngõ thủ đô có mật độ không cao.
Các phương tiện di chuyển chậm.
Lực lượng chức năng đã lên nhiều phương án từ sớm để đảm bảo người dân di chuyển an toàn.
Và sau đây sẽ là ghi nhận của nhóm phóng viên về tình hình giao thông trong sáng nay tại Hà Nội.
Giờ sáng, lưu lượng phương tiện dồn về các tuyến như vành đai 2, vành đai 3, Giải Phóng, Cổ Linh bắt đầu tăng dần. Các phương tiện di chuyển ngắt quãng nhưng không xảy ra tắc đường nghiêm trọng như mọi năm. Trong ngày đầu tiên nghỉ lễ, qua công tác tuần tra kiểm soát của đội cảnh sát.

Đến trưa nay, lượng phương tiện di chuyển đã có dấu hiệu tăng dần, khiến dòng phương tiện di chuyển chậm.
Dịp nghỉ lễ năm nay cũng là ngày đầu tiên của đợt nắng nóng.
Chính vì vậy, việc di chuyển trên đường trong thời điểm này gây khó khăn và vất vả cho người dân hơn so với ngày thường.
Chúng tôi đã bố trí cán bộ chiến sĩ ở tất cả các điểm ra, điểm vào, điểm đầu, điểm cuối của đường cao tốc.
Khi mà có cái tình huống sự cố xảy ra trên tuyến.
Thì ban chỉ huy đội sẽ là thông báo cho tất cả cán bộ chiến sĩ để mà có thể là phân luồng điều tiết giao thông từ xa, tránh cái việc ùn tắc kéo dài.
Còn tại khu vực bến xe Mỹ Đình, Giáp Bát, Gia Lâm, vào ngày hôm nay cũng bắt đầu đông dân.
Có lẽ năm nay giá vé máy bay tăng cao nên nhiều người dân đã lựa chọn xe khách làm phương tiện di chuyển để giảm thiểu chi phí.
Bến cũng đã chuẩn bị rất là kỹ.
Về bến thì đã chuẩn bị họp với các bộ phận về đảm bảo quân số.
Và sẽ tăng cường 100% những ngày mà cao điểm, ví dụ rơi vào những ngày mà 26, 27 và 28 để xác định những ngày cao điểm.
Chúng tôi cũng đã làm việc với các nhà chạy xe là chuẩn bị xe một cách tốt nhất để bảo dưỡng bảo hành.
Để mà sẵn sàng đáp ứng cái giải tỏa bà con nếu như là có phát sinh xe mà khách đông.
Từ giờ cho đến hết ngày nghỉ lễ, lực lượng chức năng khuyến cáo người tham gia giao thông cần điều khiển xe đúng tốc độ.
Giữ đúng khoảng cách, tuân thủ luật giao thông để tránh xảy ra tai nạn.
Lực lượng chức năng sẽ tiếp tục tổ chức ứng trực 100% quân số, đảm bảo cho người dân đi lại thông suốt, an toàn.